Vì thế mà lúc này, ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở xuống đến Thừa Thiên Huế, mưa cũng đã giảm hẳn, không khí khô ráo, cùng với đó là một mức nhiệt dễ chịu khoảng từ 23 đến 24 độ.
Trong ngày hôm nay ở khu vực này trời không còn mưa nữa và nắng xuất hiện, nhiệt độ cũng tăng lên mức 32 ba mươi ba độ.
Trong khi ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, mưa cũng giảm còn rải rác nên nhiệt ngày tăng lên ngưỡng 31 ba mươi hai độ.
Khối không khí lạnh xâm nhập sâu xuống phía nam.
Làm giải hội tụ nhiệt đới suy yếu, thay thế dần gió Tây Nam.
Vì thế mà mưa ở khu vực Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ cũng giảm dần.
Trong ngày hôm nay, cả hai khu vực này chỉ còn mưa rào và rông ở mức giải rác.
Thời gian mưa xuất hiện sau 15 giờ chiều và kéo dài đến khoảng 19 giờ.
Trong khoảng thời gian từ nay đến 15 giờ là lúc mà Nam Bộ và Tây Nguyên trời có nắng.
Vì thế mà nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên sẽ tăng lên mức 28 ba mươi độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Trên biển trong ngày hôm nay, mưa rào và rông tiếp tục xuất hiện ở khu vực phía Tây.
Vùng biển Nam Biển Đông, khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Với khu vực huyện đảo Trường Sa, mưa rào và rông xuất hiện ở khu vực phía Tây.
Gió bắt đầu có sự đổi hướng từ Tây Nam thành hướng Đông Bắc, nhưng cường độ yếu cấp 3 đến cấp 4.
Trong khi đó, ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa thời tiết tốt, trời không mưa, nắng giáo.
Gió hướng đông bắc mạnh cấp 4 đến cấp 5.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.